Cơ quan phụ trách người tị nạn LAF đã nhận được đơn xin tự nguyện hồi hương của 2.100 người tị nạn ở Berlin, tăng 80% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, tính tới cuối tháng 8 đã có hơn 1.200 người hồi hương, trong khi số người tị nạn tới các cơ sở tư vấn về vấn đề hồi hương tăng mạnh.
Báo cáo của LAF cho biết người tị nạn muốn hồi hương nhiều nhất đến từ các nước Iraq, Afghanistan và Albania, trong khi người tị nạn tới từ Syria không thể hồi hương do đất nước này vẫn chìm trong bạo lực.
Về nguyên nhân hồi hương, nhiều trường hợp tị nạn cho biết họ muốn trở về quê hương để chăm sóc người thân. Nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại về sự bấp bênh không có việc làm ở Đức.
Chính phủ Pháp vừa ban hành lệnh cấm đồ tiện ích như là cốc, dao, dĩa và đĩa nhựa dùng một lần. Thay vào đó là những vật dụng này sẽ được làm từ vật liệu sinh học.
Lệnh cấm sẽ bắt đầu có hiệu lực vào năm 2020, là một phần của quá trình chuyển đổi năng lượng xanh, giảm thiểu tình trạng ô nhiễm của Pháp.
Lệnh cấm được thông qua sau khi những đề xuất đầu tiên được nêu ra năm 2015 trong dự luật chuyển đổi năng lượng xanh.
Sẽ còn khoảng 4 năm để người dân Pháp làm quen với việc vắng các ly và đĩa nhựa trong các bữa tiệc sinh nhật, máy pha cà phê tự động và những buổi picnic ngoài trời.
Trong khi đó, các công ty sản xuất nhựa cũng có đủ thời gian để tái cơ cấu sản xuất, đảm bảo tất cả các sản phẩm nhựa được làm từ vật liệu sinh học.
Thời gian qua, Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên tại Đức đã giúp các du khách trải nghiệm cảm giác của thời tiền sử, chiêm nghiệm loài khủng long bằng công nghệ thực tế ảo.
Đi bảo tàng và chiêm ngưỡng các bộ xương khủng long thì không có gì quá đặc biệt, nhưng để nhìn thấy các bộ xương được đắp thêm da thịt với những chú khủng long khổng lồ và hồi sinh, cử động sinh động như thật thì mới chỉ xuất hiện tại Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên ở Berlin, Đức. Nhờ công nghệ đeo kính thực tế ảo, các du khách tới Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên ở Berlin, Đức như được quay trở lại thời quá khứ, chiêm ngưỡng đủ loại khủng long trên cạn hay dưới nước một cách sinh động nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.